Từ nhiều năm nay, việc dạy và học tiếng Chăm luôn được ngành giáo dục tỉnh Ninh Thuận quan tâm.
Các lớp học 2 buổi ở cấp tiểu học, mỗi tuần học 4 tiết, các lớp học một buổi trên một ngày và học 3 tiết trong một tuần.
Đây là môn học tự chọn đối với các trường vùng đồng bào Chăm tại Ninh Thuận.
Tại trường tiểu học Mỹ Nghiệp, thị trấn Phước Dân, huyện Ninh Phước, cô giáo Thọ Thị Bảy là một trong những người tham gia giảng dạy môn tiếng Chăm cho học sinh hơn 20 năm chia sẻ.
Việc dạy tiếng Chăm bổ trợ rất nhiều cho việc dạy tiếng Việt.
Vì thông qua tiếng Chăm, giáo viên sẽ cung cấp những tên gọi, giải nghĩa một số từ tiếng Việt mà các em chưa biết hoặc không hiểu, từ đó giúp các em học tốt hơn các môn học khác bằng tiếng Việt.
Bản thân tôi cũng cố gắng truyền đạt cho các em học theo cách Pnen.
Đây là một cái thuận lợi cho học sinh dân tộc.
Ở đây cũng bộ cũng như là tỉnh có nhiều sự quan tâm cho các.
Con em dân tộc để mà hỗ trợ một số sách.
Sau nhiều năm triển khai xuyên suốt dạy tiếng Chăm, mỗi năm học có hơn 7.000 học sinh cấp tiểu học ở vùng đồng bào Chăm tham gia học.
Nhiều giáo viên cho biết, việc dạy chữ, nói tiếng mẹ đẻ cho con em người Chăm là nguồn động viên lớn để họ có điều kiện hoàn thiện thêm kỹ năng dạy học của mình.